Hôm nay mùng 8 tháng 9, tại tượng đài Lý Thái Tổ, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức chương trình đi bộ vận động toàn dân đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Và lễ ký chương trình phối hợp tăng cường công tác giáo dục, an toàn giao thông trong trường học giai đoạn hai nghìn.
Chương trình có sự tham dự của đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng với 3.000 học sinh lớp 1 trên địa bàn Hà Nội.
Tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Mong muốn các cháu học sinh trên cả nước tích cực học tập, tìm hiểu, thực hành để nắm vững và tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Đồng thời chính thức phát động và kêu gọi các bậc ông bà cha mẹ.
Tất cả mọi người cùng cam kết thực hiện đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Nhân dịp này, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký chương trình phối hợp.
tăng cường công tác giáo dục an toàn giao thông trong trường học giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Ngoài ra, tại buổi lễ còn diễn ra chương trình đi bộ đồng hành quanh Hồ Gươm nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Đặc biệt là các bậc cha mẹ, phụ huynh học sinh về việc chấp hành đội mũ bảo hiểm.
Và quan tâm đội mũ bảo hiểm cho con em mình cũng sẽ được triển khai rộng khắp các tỉnh thành.